Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự sáng nay 18 tháng 11 năm 2016 trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những thông tin nổi bật có trong chương trình. Sau 2 ngày rưỡi làm việc tích cực và trách nhiệm, hôm qua Quốc hội đã hoàn thành các nội dung phiên họp.
Tế, chính phủ Anh chia rẽ vì vấn đề Brexit. EU đề xuất hệ thống cấp phép và thông tin du lịch.
Sáng hôm qua, Quốc hội khóa 14 đã bế mạc phiên chất vấn đầu tiên khá thành công.
Nhiều vấn đề được đưa ra, nhiều giải pháp quyết liệt đã được các vị tư lệnh ngành cam kết.
Trong 2 ngày rưỡi làm việc, nhiều vấn đề bức xúc của cử tri trên mọi vùng miền của đất nước.
Đã được các đại biểu đưa ra thẳng thắn như xả lũ thủy điện Hố Hô, An Khê Canac, dự án nhà máy thép Cà Ná.
Siêu dự án ngàn tỷ thua lỗ, đạo đức công vụ, bổ nhiệm cán bộ, ô nhiễm môi trường, khai thác khoáng sản trái phép, đổi mới chất lượng giáo dục.
Bộ trưởng hãy trả lời thẳng, trả lời thật với cử tri cả nước những vấn đề sau.
Dù chỉ là bổ sung quy hoạch nhưng dự án đã đi ngược lại với chủ trương của Chính phủ là đánh đổi môi trường.
Vậy có hay không?
vậy có hay không
Việc xuất hiện lợi ích nhóm trong việc bổ sung quy hoạch dự án.
Thứ hai, có hay không việc Bộ đã và đang chạy theo doanh nghiệp để làm dự án, đầu tư quy hoạch hay là quy hoạch theo đầu tư?
Ở đây chúng ta có thể dám khẳng định một cách công khai tại diễn đàn này.
Chúng ta không đánh đổi những cái dự án công nghiệp, đánh đổi môi trường để lấy những dự án công nghiệp bằng mọi giá.
Và cũng không có câu chuyện là các dự án thép đưa ra đây để đánh đổi vấn đề về môi trường.
Và tôi khẳng định luôn tại Quốc hội, tại diễn đàn này.
Cũng không phải là vấn đề lợi ích nhóm.
Tại sao lại là lợi ích nhóm ở đây nếu như chúng ta đang hướng tới phát triển một cách hài hòa và bền vững của các ngành kinh tế?
Để chúng ta đảm bảo được cái nguyên liệu cho những cái ngành công nghiệp quan trọng của chúng ta.
Khai thác một cách hợp lý và bền vững các nguồn tài nguyên quốc gia.
Kính thưa Quốc hội, kính thưa Thủ tướng.
Các tỉnh miền Trung, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Vừa qua vừa bị sự cố Formosa, vừa bị lũ lụt gây hậu quả.
Thật nghiêm trọng.
Thủ tướng, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Trương Hòa Bình, Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Nông nghiệp.
Đã vào cuộc rất tích cực.
Những cái giải pháp này cũng mang tính tạm thời và trước mắt.
Với cương vị của mình, Thủ tướng cho biết Thủ tướng sẽ có những giải pháp gì mang tính đột phá?
Để giúp các tỉnh này phát triển về kinh tế, ổn định về chính trị.
Và cải thiện đời sống của người dân mang tính bền vững trong thời gian tới.
Sự cố Formosa và quỹ lũ lụt.
Formosa thì đồng chí Hồng Hà Bộ trưởng đã nói rồi.
Nếu lặp lại ô nhiễm môi trường phải đóng cửa Formosa.
Không tha thứ.
Còn lũ lụt là hiện tự nhiên.
Nhất là giải trước miền Trung nó có giải Trường Sơn, độ dốc rất lớn.
Thì chúng ta cũng có một chương trình khắc phục từng bước.
Nhất là khắc phục cái tính mạng của nhân dân.
Và có một chương trình nhà chống lũ ở đây.
Và xã hội cũng rất quan tâm.
Như tôi nói lúc nãy là vừa rồi thì cái sự cố này đã được toàn đảng.
Toàn quân toàn dân và các cách rất quan tâm.
Thì đây sự cố thiên tai.
Cho nên chúng ta xử lý từng bước.
Và mong rằng nhân dân miền Trung.
Với cái truyền thống đoàn kết khắc phục thiên tai.
Sẽ vượt qua những khó khăn này.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết.
Quan điểm của mình về hình thức xử lý.
Về mặt nhà nước có thể áp dụng.
Đối với nguyên Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng.
Bảo đảm kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Bộ Nội vụ sẽ phối hợp cùng với các cơ quan chuyên môn.
Để tham mưu cho Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Và đang nộp Quốc hội.
Là chúng ta sẽ có biện pháp để xử lý về mặt hành chính.
Điều này chứng tỏ là thể hiện quyết tâm chính trị.
Đối với những người đang công tác hoặc nghỉ hưu.
Nếu có sai phạm thì chúng ta cũng phải có hình thức xử lý.
Chứ không phải trường hợp là nước sai phạm rồi.
Thì nghỉ hưu là hạ cánh an toàn.
Cái nguyên tắc đó để cảnh báo cho những đồng chí còn đang tại chức.
Là khi chúng ta thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình.
Là chúng ta cũng phải nghiêm chỉnh thực hiện cho đúng.
Làm đúng tất cả về.
Chứ không phải là chúng ta đợi nghỉ hưu.
Là coi như đã hết trách nhiệm đối với Đảng và Nhà nước.
Với tổng kinh phí gần 9.400 tỷ đồng.
Giai đoạn 2008-2015 đã chi hết 5.000 tỷ đồng.
Nhưng đến nay, sau gần 8 năm thực hiện.
Nhiều mục tiêu chưa đạt được như mong muốn.
Với nhiều hạn chế và 4 nhóm giải pháp.
Mà Bộ Giáo dục Đào tạo đã nêu trong báo cáo với Quốc hội.
Bộ trưởng có khẳng định.
Với những giải pháp đó, đến năm 2020.
Dự án này sẽ đạt được mục tiêu như mong muốn hay không?
Hay số phận của nó cũng giống như 5 dự án?
Không đạt hiệu quả.
Mà Chính phủ trình với Quốc hội lần này.
Tôi trả lời luôn là không.
Khi mà xây dựng đề án.
Thì chúng tôi cũng rất cố gắng.
Để đưa ra một cái lộ trình.
Và cái quyết tâm cao.
Để thực hiện các mục tiêu như mong muốn.
Tuy nhiên là trong quá trình triển khai.
Thì cũng gặp nhiều vấn đề.
Vấn đề về thời gian.
Vấn đề về kinh phí.
Vấn đề về chuẩn bị.
Nhưng với trách nhiệm của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và cá nhân bộ trưởng.
Thì chúng tôi nhận trách nhiệm.
Xây dựng các đề án, dự án.
Không chỉ đối với 2020.
Mà các đề án lớn khác.
Thì phải hết sức thiết thực.
Hết sức khả thi.
Bám sát vào cái yếu tố để thực hiện.
Phát biểu kết luận phiên chất vấn đầu tiên.
Của các đại biểu Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đây là kỳ họp đầu tiên Quốc hội khóa 14.
Tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn.
Song Quốc hội lựa chọn những vấn đề.
Xác đáng, phù hợp với thực tế.
Các thành viên chính phủ nắm chắc thực trạng.
Ngành, lĩnh vực phụ trách.
Trả lời đầy đủ, thẳng thắn nhận trách nhiệm.
Và có giải pháp quyết tâm làm.
Chuyển biến tình hình trong thời gian tới.
Đối với vụ việc của nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Vũ Huy Hoàng, Quốc hội cũng đã phê phán.
Nghiêm khắc và tự nhận thấy trách nhiệm.
Trong việc kiểm tra, giám sát ban hành.
Các văn bản pháp luật làm cơ sở.
Cho việc xử lý các vụ việc tương tự.
Trên cơ sở ý kiến của cử tri.
Và nhiều đại biểu Quốc hội.
Quốc hội phê phán nghiêm khắc.
Trước Quốc hội và trước cử tri cả nước.
Đối với ông Vũ Huy Hoàng.
Bộ trưởng Bộ Công Thương.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Vì đã có những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác tổ chức cán bộ.
Trong thời gian đảm nhiệm chức vụ trên.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Nhà nước của Bộ Công Thương.
Gây nhiều bức xúc trong xã hội.
Quốc hội yêu cầu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ.
Các cơ quan của Quốc hội.
Và các cơ quan liên quan.
Tăng cường công tác giám sát.
Quản lý cán bộ, làm tốt việc.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Để kịp thời phát hiện, nghiêm khắc.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Của cán bộ, công chức, viên chức.
Nhất là lãnh đạo.
Cán bộ lãnh đạo quản lý và người đứng đầu.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu các bộ trưởng.
Cùng các thành viên chính phủ rà soát.
Bám sát nghị quyết của Quốc hội.
Để triển khai có giải pháp hiệu quả.
Để thực hiện các yêu cầu của Quốc hội.
Tại kỳ họp này.
hôm nay mười tám tháng mười một
Tiếp tục chương trình làm việc.
Quốc hội sẽ họp tại hội trường.
Và thảo luận về nhiều dự án luật quan trọng.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng.
Các đại biểu sẽ thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật đường sắt sửa đổi.
Dự thảo nghị quyết về việc thực hiện.
Thí điểm cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Và nghe các bộ trưởng giải trình ý kiến.
Về những vấn đề đại biểu có ý kiến.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết.
Thông qua luật tín ngưỡng tôn giáo.
Và thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật du lịch sửa đổi.
Nhân kỷ niệm 86 năm ngày thành lập.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ngày 18 tháng 11 năm 1930, 18.
mười tám tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Tối qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tại ngày hội, đông đảo bà con nhân dân.
Phường Điện Biên đã ôn lại truyền thống.
Vẻ vang của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Do Đảng Cộng sản Việt Nam và Bác Hồ sáng lập.
Đồng thời đánh giá kết quả một năm.
Thực hiện phong trào thi đua yêu nước.
Cuộc vận động Ngày vì người nghèo.
Và tổ chức các hoạt động thiết thực.
Góp phần xây dựng cộng đồng ngày càng đoàn kết vững mạnh.
Phát biểu tại ngày hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương.
Và chúc mừng những kết quả đã đạt được.
Từ các phong trào toàn dân đoàn kết.
Của thành phố Hà Nội.
Những khu phố của chúng ta hoạt động.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc. 92%
Số hộ văn hóa.
85% tổ dân phố văn hóa.
Đặc biệt là cái tinh thần thương yêu.
Chăm sóc, giúp đỡ.
Lúc tối lửa tắt đèn.
Của bà con chúng ta lúc khó khăn.
Không những thế.
Chúng ta cùng tham gia các phong trào.
Của thành phố, của quận như là.
Xây dựng vệ sinh đô thị.
Và đặc biệt là giáo dục truyền thống.
Trong từng gia đình.
Để giữ mãi truyền thống của cha chúng ta.
Truyền thống của Đảng ta.
Của dân tộc chúng ta.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Nếu không có đoàn kết.
Thì khó có thể hoàn thành nhiệm vụ.
Việc xây dựng đời sống văn hóa ở mỗi gia đình.
Ở khu dân cư có thành công.
Là do chính mỗi chúng ta.
Để phát huy được kết quả đạt được.
Thủ tướng đề nghị.
Cộng đồng dân cư phường Điện Biên.
Cần đoàn kết hơn nữa.
Ở cơ sở chúng ta.
Cái việc này.
Nó có nghĩa.
Rất lớn để toàn.
chính là pháp luật
các tổ chức
ở cơ sở của chúng ta
Ý.
nó có nghĩa rất lớn
để toàn dân chúng ta
Một cái.
Quyết.
có một ý viết
về đường hướng của chúng ta
Chủ trương.
Của Đảng, nhà nước.
Mà khi nào.
Đấy, hiểu biết đó.
Đầy đủ.
Chúng ta vận hành.
Hệ thống của chúng ta tốt hơn.
Thì lúc đó.
Sự chúng ta có.

Và đó.
không có sức mạnh luật hết
Đoàn kết toàn dân tộc.
Thủ tướng yêu cầu.
Nhân dân phường Điện Biên.
Cần xây dựng hình ảnh.
Người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Trong mọi gia đình.
Mọi người dân thủ đô.
Có nếp sống.
Và ứng xử văn hóa văn minh.
Có tinh thần nhân văn.
Giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn.
Trong khu dân cư.
Và trong xã hội.
Thủ tướng mong muốn.
Bà con hãy phát huy.
Truyền thống tốt đẹp.
Và sức mạnh.
Khối đại đoàn kết toàn dân.
Quyết tâm phấn đấu.
Xây dựng các khu dân cư.
Phường Điện Biên.
Và tất cả các khu dân cư.
Của thủ đô.
Ngày càng giàu đẹp.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp.
Ngài Yuri Fedotov.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Tổng Giám đốc Cơ quan Phòng chống.
Ma túy và tội phạm.
Của Liên Hợp Quốc.
Nhân dịp đoàn sang.
Tham dự hội nghị quốc tế.
Về phòng chống mua bán.
Động vật hoang dã.
Tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm.
Ghi nhận sự đóng góp.
Và hỗ trợ hiệu quả.
Cho Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an nói riêng.
Bằng việc tài trợ.
Nhiều dự án.
Về nâng cao năng lực.
Đấu tranh phòng chống.
Tội phạm ma túy.
Bạo lực gia đình.
Các dự án đã góp phần.
Giúp nâng cao năng lực.
Cho cán bộ thực thi pháp luật.
Hỗ trợ trang thiết bị.
Cho các đơn vị có liên quan.
Bộ trưởng Tô Lâm.
Ngài Tổng Giám đốc.
Tiếp tục tạo điều kiện.
Để xây dựng.
Và triển khai.
Chương trình quốc gia hợp tác.
Giữa chính phủ Việt Nam.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Một cách thiết thực.
Và hiệu quả.
Phát biểu tại buổi tiếp.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Tổng giám đốc cơ quan phòng chống ma túy.
Và tội phạm của Liên Hợp Quốc.
Đánh giá cao.
Mối quan hệ tốt đẹp.
Và kết quả phối hợp.
Giữa Bộ Công an Việt Nam.
Trong thực hiện.
Các chương trình dự án.
Về phòng chống tội phạm.
Và tin tưởng rằng.
Trong thời gian tới.
Hợp tác giữa hai bên.
Sẽ phát triển hơn nữa.
Trong phần tiếp theo.
Của chương trình.
Tỉnh Hưng Yên.
Cần ngăn chặn hiệu quả.
Nạn khai thác cát trái phép.
Trong nhiều năm qua.
Trên tuyến sông Hồng.
Thuộc địa bàn.
Tỉnh Hưng Yên.
Tình trạng khai thác cát trái phép.
Diễn ra tràn lan.
Đã gây nhiều hệ lụy.
Cho xã hội.
Phản ánh của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân.
Tại tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên.
Có khoảng 70 km sông Hồng.
Km sông Luộc.
Trong những năm qua.
Tỉnh Hưng Yên.
Đã cấp phép.
Cho doanh nghiệp khai thác.
10 mỏ cát trên tuyến sông Hồng.
Với công suất.
Hơn 1,6 triệu mét khối một năm.
Tình trạng khai thác.
Mua bán cát sông trái phép.
Không rõ nguồn gốc.
Vẫn còn diễn ra.
Ở nhiều nơi.
Chính quyền một số xã.
Cho các tổ chức cá nhân.
Thuê đất để khai cát làm bến bãi tập.
Cát không đúng thẩm quyền. Trước kia là diện tích của cái bãi đó là.
Dài khoảng trên 100 mét.
Thì bây giờ.
Chỉ còn mấy chục mét.
Các anh cũng nắm được.
Đề nghị với các cơ quan.
Sẽ ngăn chặn.
Việc cát tặc.
Khai thác trái phép.
Làm ảnh hưởng.
Đời sống của nhân dân nông thôn.
Trước thực trạng này.
tháng tám năm hai nghìn mười sáu
Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Đã ra chỉ thị.
Về việc tăng cường.
Công tác quản lý nhà nước.
Về tài nguyên khoáng sản.
Trên địa bàn tỉnh.
Công tác xử lý cát tặc.
Chỉ duy trì được.
Một thời gian ngắn.
Nạn khai thác cát.
Trái phép hoạt động mạnh trở lại.
Nhiều người dân băn khoăn.
Tàu hút trộm cát.
Hoạt động ngang nhiên như vậy.
Mà sao tỉnh Hưng Yên.
Không dẹp được.
Sang năm nay.
Cái cường độ khai thác lớn hơn.
Báo cáo các đồng chí thế thì.
Nói chung ảnh hưởng đến cái.
Sản xuất của nông dân.
Đất sản xuất.
Thì ảnh hưởng đến.
Đời sống của dân sinh.
Của người dân.
Phát triển kinh tế xã hội.
Báo cáo các đồng chí.
Đề nghị các cơ quan.
Tạo điều kiện mà.
Làm thế nào?
Cho bảo đảm.
Cho nhân dân.
Đỡ ảnh hưởng.
Ảnh hưởng chính trị.
Từ thực trạng trên.
Trong thời gian tới.
Các cấp chính quyền.
Tỉnh Hưng Yên.
Cần có những biện pháp.
Phát hiện xử lý nghiêm.
Những vi phạm.
Trong việc quản lý.
Khai thác cát trái phép.
Tránh để ảnh hưởng.
Trực tiếp đến cuộc sống.
Của người dân.
Xác định cây chè.
Là cây trồng chủ lực.
Thúc đẩy phát triển.
Kinh tế địa phương.
Tỉnh Tuyên Quang.
Đang thực hiện các giải pháp.
Để nâng cao năng suất.
Giá trị cây chè.
phần đấu năm hai nghìn mười bảy
Sản lượng thu hoạch chè.
Đạt trên 65.500 tấn.
Đạt doanh thu.
Trên 315 tỷ đồng.
Và là một trong những tỉnh.
Có diện tích.
Và sản lượng chè búp tươi.
Đứng đầu cả nước.
Tỉnh Tuyên Quang.
Hiện có hơn 8.700 hectare chè.
Ba doanh nghiệp cổ phần.
Ba hợp tác xã.
Công ty trách nhiệm.
Hữu hạn sản xuất.
Kinh doanh chè.
Để thực hiện mục tiêu.
Đã đề ra.
Tỉnh Tuyên Quang.
Chỉ đạo các huyện.
Thành phố và các doanh nghiệp.
Sản xuất kinh doanh chè.
Tiến hành giả soát.
Quy hoạch vùng nguyên liệu.
Thay thế những giống chè cũ.
Bằng những giống chè mới.
Có năng suất.
Kinh tế cao hơn.
Khuyến cáo các công ty.
Sử dụng dây chuyền.
Sản xuất chế biến chè đặc sản.
Tỉnh Tuyên Quang.
Khuyến cáo người dân.
Tích cực thực hiện cơ giới hóa.
Đưa các máy móc thu hái chè.
Vào sản xuất.
Và thực hiện liên kết bốn nhà.
Để phát triển nguồn nguyên liệu.
Đáp ứng được nhu cầu nguyên liệu.
Cho các công ty.
Doanh nghiệp chế biến chè.
Tại các địa phương.
Xã Tam Quan Nam.
Huyện Hoài Nhơn.
Tỉnh Bình Định.
Từ lâu đã nổi tiếng.
Là một trong những địa phương.
Có nhiều cây dừa nhất.
Tại Việt Nam.
Từ xa xưa.
Người dân nơi đây.
Đã biết khai thác.
Triệt để giá trị kinh tế.
Từ trái dừa.
Và hình thành.
Những làng thủ công.
Truyền thống độc đáo.
Nghề dệt thảm xơ dừa.
Là một nghề như vậy.
Nhưng sau bao năm.
Thăng trầm cùng lịch sử.
Nghề này đang dần mai một.
Và có nguy cơ biến mất.
Phản ánh sau đây.
Của phóng viên.
truyền hình nhân dân
Tại tỉnh Bình Định.
Những khung dệt bỏ không.
Những máy móc đắp chiếu.
Một khu xưởng rộng lớn.
Nhìn cảnh tượng này.
Thì không ai có thể biết được rằng.
Chỉ cách đây 3 năm thôi.
Nơi này vẫn còn là.
Một xưởng dệt thảm xơ dừa.
Lớn nhất tỉnh Bình Định.
Với từ 30 đến 40 công nhân.
Mỗi tháng sản xuất.
Trung bình 5.000 tấm thảm xuất khẩu.
Hầu đông nhất là.
Xưởng mình được.
Hồi đó.
Theo sản phẩm.
Ví dụ như mà làm nhiều.
Mình hưởng nhiều.
Mà trung bình một ngày.
Có thấy là.
100 ngàn trở lại.
Trong cái thời điểm mà.
Ăn hàng nhất nhiều nhất là.
Một tháng là một container.
Cái sản phẩm là.
Khoảng 5.000 tấm.
Nhưng mà từ 2005.
Bữa nay là.
Nó hạn chế.
Mà 2, 3 năm nay là.
Nó càng càng ít nữa.
Nghề làm cước sơ dừa.
Và dệt thảm xơ dừa.
Ở Tam Quan Nam.
Bắt đầu từ.
Thập niên 30 của thế kỷ trước.
Từ thời Pháp thuộc.
Các sản phẩm thảm xơ dừa.
Tam Quan đã rất nổi tiếng.
Với tên gọi thảm tapi.
Được người Pháp ưa chuộng.
Xuất đi các quốc gia.
Trên toàn thế giới.
Tới năm 2008.
Tỉnh Bình Định.
Có nhiều chính sách.
Khôi phục phát triển.
Làng nghề truyền thống.
Nghề dệt thảm xơ dừa sống lại.
Đối tác lúc này.
Chủ yếu là các nước.
Ba Lan, Trung Quốc, Hàn Quốc, Ấn Độ.
Nhưng vài năm trở lại đây.
Các đối tác tiêu thụ lớn.
Lần lượt ngừng nhập hàng.
Không tìm được nơi tiêu thụ.
Và phải sản xuất cầm chừng.
Đó là thực trạng chung.
Của các cơ sở sản xuất.
Thảm xơ dừa hiện nay.
Đang tìm thị trường.
Đi tìm hiểu thông tin.
Thị trường.
Các nước thì họ có ăn hàng nữa không?
Mình tiếp tục mình làm chứ.
Còn nhiên khi có đối tác rồi.
Thì lúc còn cái vốn.
Đồng ý là mình có thiếu thiệt.
Nhưng mà khi có đối tác có hàng để cho.
Thì lúc đó mình mới tính cái vốn sau.
Chứ giờ không có hàng.
Không xuất được thì làm sao?
Mình có vốn cũng chẳng làm gì được.
Hiện nay giá của một chiếc thảm.
Trung bình từ 50 đến 70 nghìn đồng.
Bình quân thu nhập của người lao động.
Khoảng 50.000 đồng một ngày.
Trước đây có khoảng 400 hộ theo nghề.
Năm năm trở lại đây.
Đã mất đi một nửa.
Muốn giữ được nghề độc đáo này.
Rất cần sự hỗ trợ.
Của các cấp chính quyền địa phương.
Nhất là trong việc tìm đầu ra.
Cho sản phẩm.
Cái nghề này thì nó có từ lâu.
Mà có là một trong những cái nghề.
Mà gọi là.
Tạo điều kiện cho dân.
Để mà thoát nghèo.
cái hướng tương lai của chúng tôi
Thì cũng đang là phát động bà con.
Nên cố gắng duy trì cái nghề này.
Cái thứ hai nữa.
Về mặt địa phương.
Là tạo điều kiện thuận lợi.
Ví dụ như những cái cơ sở.
Mà cần những cái mặt bằng.
Chúng tôi tạo điều kiện.
Về mặt pháp lý.
Cho người ta mở ra.
Để thu hút.
Giải quyết cái lao động.
Hy vọng rằng các nỗ lực của người dân.
Cũng như chính quyền địa phương.
Sẽ cho những kết quả.

Phần gìn giữ.
Và phát triển nghề thủ công.
Truyền thống độc đáo.
Của xứ dừa Tam Quan.
Tiếp tục chương trình.
Với các thông tin đáng chú ý khác.
Tỉnh Phú Yên vừa trích ngân sách.
Gần 600 triệu đồng.
Để các địa phương.
Trợ cấp đột xuất.
Cho 64 hộ gia đình.
Có người chết bị thương.
Nhà ở bị sập hư hỏng nặng.
Do đợt mưa lũ vừa qua.
Theo đó, các hộ dân bị ảnh hưởng.
Do mưa lũ, nhất là ở các huyện Tuy An.
Được trợ cấp đột xuất hơn 375 triệu đồng.
Thị xã Sông Cầu gần 115 triệu đồng.
Huyện miền núi Đồng Xuân.
hơn 41 triệu đồng.
Còn lại là các huyện Đông Hòa, Tuy Hòa.
Thành phố Tuy Hòa, Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội tỉnh cũng đã đề nghị.
Chính phủ hỗ trợ 1.100 tấn gạo.
Để cứu đói cho khoảng 11.200 hộ dân.
Trước Tết Nguyên đán.
Nhiều ngày qua, các đoàn cứu trợ trong và ngoài tỉnh.
Cũng về các địa phương vùng lũ.
Chia sẻ mất mát, hỗ trợ tiền hàng.
Trị giá hàng chục tỷ đồng.
Giúp người dân vùng lũ sớm ổn định cuộc sống.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Lũ lớn kéo dài từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 tháng 11.
Làm gần 18.000 người phải di rời.
Bảy người chết.
9.680 nhà bị ngập.
Trong đó có 18 nhà bị sập, hư hỏng.
Sản xuất nông nghiệp và các công trình giao thông.
Thủy lợi hư hỏng nặng.
Tổng thiệt hại hơn 300 tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước hôm qua.
Đã tiếp tục nâng tỷ giá trung tâm.
Thêm 8 đồng.
Đưa tỷ giá trung tâm lên mức cao kỷ lục mới 22.101.
Biên độ dao động của tỷ giá.
Ở mức cộng trừ 3.
So với thời điểm đầu năm.
Tỷ giá trung tâm đã tăng 0,9.
Suốt từ đầu tuần tới nay.
Tỷ giá trung tâm và giá đô la Mỹ ngân hàng liên tục tăng.
Trong đó giá đô la Mỹ ngân hàng.
Có đà tăng mạnh nhất trong vòng 5 tháng qua.
Lên tới 22.450 đồng.
Trên 1 đô la Mỹ.
Ở chiều bán ra.
và mua vào quanh 22.340 đồng.
Theo Ngân hàng Nhà nước.
Trong những ngày vừa qua.
Tỷ giá tăng nhẹ cũng chủ yếu là do tâm lý.
Thanh khoản thị trường vẫn tốt.
Cung cầu ngoại tệ bình thường.
Không có nhu cầu đột biến.
Từ nay đến cuối năm.
Cung cầu ngoại tệ về cơ bản vẫn thuận lợi.
Do các dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Kiều hối tiếp tục là nguồn cung quan trọng cho thị trường.
Liên quan đến việc từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Sẽ xử phạt các chủ phương tiện không sang tên đổi chủ.
Đại diện lãnh đạo Cục Pháp chế Bộ Công an cho biết.
Chính phủ có quy định xử phạt.
Với những chủ sở hữu cố tình không sang tên đổi chủ.
Khi mua bán xe máy, mô tô.
Cảnh sát giao thông không được dừng phương tiện.
Chỉ để kiểm tra việc xe có sang tên đổi chủ hay không.
Mà chỉ phạt chủ xe không sang tên đổi chủ.
Trong quá trình giải quyết vi phạm giao thông.
Sau nhiều năm công tác.
Đăng ký sang tên đổi chủ được đơn giản hóa.
Nhưng một bộ phận người dân cố tình không chấp hành.
Nên phải có biện pháp xử phạt hành chính.
Mốc cuối với các chủ phương tiện.
là cuối năm hai nghìn mười sáu
từ mùa một tháng một năm hai nghìn mười bảy
Chủ phương tiện cố tình không sang tên đổi chủ.
Sẽ bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Theo Nghị định 46.
Mới đây, lực lượng công an thị xã Hoàng Mai.
Huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Vừa phát hiện và bắt giữ xe khách vận chuyển.
Gần 6 tấn nội tạng động vật và bì lợn.
Đã bốc mùi hôi thối.
Đang trên đường đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Trên xe khách mang biển kiểm soát.
Lưu thông theo hướng Vinh Hà Nội.
Do ông Trần Ngọc Thoan.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trú tại xóm 6 xã Lâm Mỹ.
Huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
chở theo 14 bao tải.
Trong đó chứa nội tạng động vật và bì lợn.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế và phụ xe.
Không xuất trình được bất kỳ một giấy tờ hợp pháp nào.
Liên quan đến số nội tạng trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Tạm giữ phương tiện, tăng vật.
Đồng thời làm thủ tục bàn giao cho trạm kiểm dịch.
Động vật Bắc Nghệ An xử lý theo quy định.
Chuyển sang các thông tin văn hóa.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiến hành trùng tu.
Bia Quốc học, một công trình có giá trị.
Kiến trúc nghệ thuật văn hóa.
Và là địa điểm du lịch nổi tiếng của Huế.
Công trình có tổng kinh phí đầu tư.
Khoảng 700 triệu đồng, dự kiến thi công.
Trong 3 tháng, hoàn thành vào tháng 1.
Nằm bên bờ nam sông Hương.
Ngay trước trường Quốc học Huế.
Phường Vĩnh Ninh, thành phố Huế.
Bia được xây dựng từ thời Pháp.
Năm 1920 là công trình.
Có giá trị kiến trúc nghệ thuật độc đáo.
Trước khi được trùng tu, bia Quốc học.
Xuống cấp trầm trọng, tường bao bên ngoài.
Đã bị xóa sổ, bậc cầu thang đổ nát.
Nên móng tường bia bị đứt gãy.
Những hoa văn khắc trang trí.
Trong công trình bị hư hại không còn nguyên vẹn.
Không chỉ vậy, hai cột đứng bên.
Được xem là trụ biểu của bình phong.
Cũng bị vỡ, rơi rụng.
Lấn sâu vào thân cột.
Bên cạnh đó, một số quán cà phê ven bờ sông Hương.
Lại chiếm dụng không gian của khu vực bia.
Làm nơi bày bàn ghế để xe cho khách.
Khu vực này vào buổi tối.
Còn là tụ điểm của tệ nạn không lành mạnh.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Cũng như cảnh quan địa điểm du lịch.
Của thành phố Huế.
Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Vừa tổ chức họp báo.
Chuẩn bị cho ngày hội hương sắc vùng cao.
Tại Hà Nội năm 2000.
Đây là hoạt động chào mừng.
Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11.
Hưởng ứng tôn vinh những di sản văn hóa.
Vật chất và tinh thần của cộng đồng.
Các dân tộc vùng núi cao phía Bắc.
Với nhân dân và bạn bè quốc tế.
Ban tổ chức cho biết.
Tại không gian của ngày hội.
Người dân thủ đô sẽ được chiêm ngưỡng.
Cảnh phục dựng ngôi nhà sàn dân tộc Tày.
Trong đó giới thiệu nét văn hóa.
Trong cuộc sống sinh hoạt và sản phẩm tiêu biểu.
Của đồng bào vùng cao các tỉnh.
Như Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Cạn.
Bắc Giang, Sơn La, Lai Châu.
Lào Cai, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Trong dịp này.
Ban tổ chức cũng sẽ tái hiện lại.
Lễ rước dâu trong đám cưới của người Dao đỏ.
Lễ cấp sắc của người Sán Dìu.
Với những hình ảnh chân thực, sống động.
Từ những người bản địa.
Theo đó, khách tới tham quan cũng sẽ được tham gia.
Vào những phong tục tập quán đặc sắc này.
Đây sẽ là điểm thu hút trong ngày hội.
Ngày hội hương sắc vùng cao.
tại hà nội hai nghìn mười sáu
Sẽ diễn ra trong 4 ngày.
Từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 11.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Số 2 Hoa Lư, Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế.
Chính phủ Anh chia rẽ vì vấn đề Brexit.
EU đề xuất hệ thống cấp phép và thông tin du lịch.
Việc đàm phán rời EU của nước Anh.
Tiếp tục bị đặt một dấu hỏi lớn.
Khi báo chí vừa tiết lộ những chia rẽ sâu sắc.
Trong chính phủ nước này.
Tại kế hoạch thực hiện Brexit.
Theo thông tin vừa được tiết lộ.
Trong một báo cáo nội bộ.
Do hãng BBC và tờ Thời báo đưa ra.
Tiến trình đàm phán Brexit của Anh.
Có thể bị lùi lại 6 tháng.
Do nội các của Thủ tướng Anh Theresa May.
Tiếp tục chia rẽ về một bản kế hoạch toàn diện.
Trong việc rời Liên minh châu Âu EU.
Bản báo cáo với tiêu đề.
Cập nhật Brexit cho biết.
Các bộ trong chính phủ Anh phải thực thi hơn 500 dự án.
Liên quan tới Brexit.
Và có thể phải bổ sung khoảng 30.000 nhân sự.
Báo cáo cũng nhận định.
Thủ tướng Theresa May có khuynh hướng đưa ra các quyết định.
Và những chi tiết nhằm tự giải quyết vấn đề.
Theo ý mình.
Hiện phát ngôn viên văn phòng Thủ tướng khẳng định.
Đây không phải là báo cáo chính thức.
Và chính phủ Anh vẫn đang tập trung xúc tiến.
Để tiến trình Brexit diễn ra thành công.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa khẳng định.
Tokyo muốn xây dựng một mối quan hệ.
Dựa trên sự tin tưởng lẫn nhau với Washington.
Ông Abe đồng thời nhấn mạnh rằng.
Mối quan hệ đồng minh hai chiều với Mỹ.
Là yếu tố cốt lõi.
Trong chính sách ngoại giao và an ninh của Nhật Bản.
Phát biểu trước thềm cuộc gặp với Tổng thống đắc cử Mỹ.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết.
Mối quan hệ đồng minh Mỹ-Nhật.
Là nền tảng quan trọng trong chính sách ngoại giao.
Và an ninh của Nhật Bản.
Và mối quan hệ đồng minh tồn tại.
Chỉ khi nào có niềm tin tưởng lẫn nhau giữa hai bên.
Mặc dù chi tiết cuộc gặp giữa ông Shinzo Abe.
Và ông Donald Trump chưa được công bố.
Song dư luận cho rằng.
Ngoài mối quan hệ đồng minh Mỹ Nhật.
Thì các hiệp định thương mại tự do.
Trong đó có Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Có khả năng sẽ là những vấn đề chính.
Được hai bên thảo luận.
Ủy ban châu Âu EC vừa đề xuất.
Xây dựng một hệ thống cấp phép.
Và thông tin du lịch của châu Âu.
Nhằm tăng cường kiểm tra về an ninh.
Đối với những người được miễn thị thực.
Hệ thống mới được kỳ vọng sẽ giúp lấp lỗ hổng.
An ninh tại các cửa khẩu bên ngoài châu Âu.
Qua đó ngăn chặn nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố.
Cũng như hạn chế nhập cư bất hợp pháp.
Hệ thống cấp phép và thông tin du lịch.
Sẽ thu thập thông tin về du khách.
Được miễn thị thực khi nhập cảnh vào châu Âu.
Thông tin do hệ thống này thu thập.
Được phép xác minh trước những trường hợp nhập cảnh bất thường.
và giúp phòng ngừa an ninh.
Đồng thời góp phần quản lý hiệu quả biên giới bên ngoài châu Âu.
Và bảo vệ an ninh bên trong châu Âu.
Mà vẫn đảm bảo tự do đi lại trong khối Schengen.
Tương tự như hệ thống của Mỹ.
Hệ thống mới sẽ áp dụng đối với công dân.
Của 60 nước và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Được hưởng quy chế miễn thị thực nhập cảnh.
Vào khối Schengen.
Trong đó có Mỹ, Canada, Australia, Nhật Bản.
Tuy nhiên, để được áp dụng.
Hệ thống này cần được 28 nước thành viên EU.
Và Nghị viện châu Âu thông qua.
Trước nhiều yếu tố biến động trên thị trường dầu mỏ thế giới.
Cũng như khó khăn trong việc thúc đẩy.
Dự án đường ống dẫn dầu Keystone XL.
Chính phủ Canada quyết định.
Đa dạng hóa các thị trường xuất khẩu.
Thay vì chỉ dựa vào.
Duy nhất thị trường Mỹ như trước đây.
Chính vì thế, dự án Keystone XL.
Hiện không còn là lựa chọn duy nhất.
Hay ưu tiên số 1.
Của ngành xuất khẩu dầu mỏ Canada.
Phát biểu với báo giới.
Ở thủ đô Ottawa.
Bộ trưởng Tài nguyên Canada Jim Carr cho biết.
Canada đã chuyển sang một kế hoạch.
Hoàn toàn mới cho ngành công nghiệp xuất khẩu dầu mỏ.
Được biết, nếu dự án Keystone XL.
Được thông qua, đường ống này.
Sẽ vận chuyển được hơn 800.000 thùng dầu.
Mỗi ngày từ tỉnh Alberta của Canada.
Đến nhà máy lọc dầu ở bang Texas, Mỹ.
Tuy nhiên trước đó.
Keystone XL từng bị Thượng viện Mỹ.
Bác bỏ hồi cuối năm 2014.
Và bị Tổng thống Obama từ chối.
Cuối năm 2015.
Và theo đó, dự án đường ống.
Keystone XL vận chuyển dầu sang Mỹ.
Sẽ không còn là lựa chọn số một.
Của chính phủ Canada.
Các chuyên gia đánh giá trong bối cảnh thực tế hiện nay.
Canada không thể quá trông chờ vào dự án.
Đường ống dẫn dầu Keystone XL với Mỹ.
Cho dù Mỹ vẫn đang là thị trường.
Nhập khẩu phần lớn dầu thô của nước này.
Liên quan đến tình hình chiến sự.
Tại Yemen, giao tranh ác liệt.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 11 vừa qua.
Giữa các lực lượng chính phủ.
Và phiến quân Houthi.
Ở miền Bắc và miền Tây Yemen.
đã khiến các lực lượng chính phủ
51 người thiệt mạng.
Tại khu vực Tây Bắc Yemen.
Gần biên giới với Ả Rập Xê Út.
Các lực lượng trung thành với Tổng thống Mansour Hadi.
Đã mở cuộc tấn công vào ba khu vực.
Nhằm giành lại quyền kiểm soát thị trấn.
Duyên hải Midi và Harat.
Trong cuộc giao tranh, 23 phiến quân đã bị tiêu diệt.
Trong khi 15 binh sĩ thiệt mạng.
Trong khi đó, giao tranh cũng diễn ra.
Ở các vùng ngoại ô thành phố điểm nóng Taiz.
Tây Nam Yemen.
Trong đó 4 binh sĩ thiệt mạng và 9 phiến quân bị tiêu diệt.
Các nhân chứng cho biết.
Các lực lượng chính phủ đang tiến vào.
Dinh thự tổng thống và trụ sở cảnh sát.
Hiện do phiến quân chiếm giữ.
Cùng ngày, phiến quân Houthi và các lực lượng trung thành.
Với cựu Tổng thống Ali Abdullah Saleh.
Tuyên bố sẵn sàng ngừng giao tranh.
Và tham gia một chính phủ đoàn kết dân tộc.
Phù hợp với lộ trình mà Ngoại trưởng Mỹ John Kerry thúc đẩy.
Lực lượng vũ trang Ukraine vừa tiến hành bắn thử.
Một tên lửa có độ chính xác cao mới.
Do nước này tự thiết kế và chế tạo.
Hình ảnh về vụ phóng thử của Ukraine.
Đã được một cố vấn của Tổng thống Ukraine.
Petro Poroshenko công bố.
Tổng thống Poroshenko cho biết.
Vụ bắn thử đã thành công.
Và tên lửa đã chứng tỏ độ chính xác cao.
Khi bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách 60 km.
Tuy nhiên, hiện chưa có thêm chi tiết.
Về vụ bắn thử cũng như loại tên lửa được bắn.
Đầu năm nay, Ukraine cũng đã bắn thử.
Thành công tên lửa Viha đất đối đất.
Mà theo Hội đồng An ninh nước này.
Có tầm bắn 300 km.
Và có thể được gắn với nhiều loại đầu đạn khác nhau.
Tháng trước, người đứng đầu Hội đồng An ninh Ukraine.
Ông Oleksandr Turchynov cũng khẳng định.
Kiev đang khôi phục vị trí chiến lược của mình.
Trong ngành thiết kế và chế tạo rocket và tên lửa.
Cuba vừa bắt đầu các cuộc tập trận.
Quy mô lớn trên toàn quốc.
Với tên gọi là cuộc tập trận phòng thủ chiến lược.
Động thái này nhằm giúp quân đội Cuba.
Nâng cao khả năng sẵn sàng ứng phó.
Với các hành động thù địch, đe dọa.
Đến hòa bình an ninh của quốc đảo này.
Phát biểu trên truyền hình.
Chủ tịch Cuba Raúl Castro tuyên bố.
Khai mạc cuộc tập trận phòng thủ chiến lược hai nghìn.
Theo Chủ tịch Castro, cuộc tập trận là cơ hội.
Để lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Tăng cường năng lực phòng vệ.
Và nâng cao khả năng sẵn sàng đối phó.
Với các mối đe dọa của kẻ thù.
cuộc tập trận phòng thủ chiến lược hai nghìn mười chín
Sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Kéo dài từ nay đến hết ngày 20 tháng 11.
Đây là lần thứ 7 Cuba tổ chức tập trận phòng thủ chiến lược.
Cuộc tập trận thường được tổ chức.
Khi căng thẳng với Mỹ leo thang.
Cuộc tập trận đầu tiên được tiến hành năm 1980 sau khi ông Ronald Reagan đắc cử Tổng thống Mỹ.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại.
Bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị và các bạn.
Có một ngày vui vẻ và hiệu quả.
Kính chào và hẹn gặp lại.